Vào lúc 1 giờ 20 phút rạng sáng nay 22 tháng 11 tại km số 118+500 trên quốc lộ 6 thuộc địa phận xóm Tầm Bát, xã Phú Cường, huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm hai người tử vong và hai người bị thương.
Vào thời điểm trên, xe khách mang biển số 20B00911 có 35 hành khách do anh Nguyễn Đức Phụng điều khiển theo hướng Sơn La Hà Nội gặp nạn và lật nghiêng xe.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông huyện Tân Lạc đã có mặt bảo vệ, khám nghiệm hiện trường và bảo đảm an toàn giao thông trên tuyến.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.